Theo hướng dẫn này, khi phát hiện F tại trường học, cần kích hoạt ngay các phương án phòng chống dịch của nhà trường.
Và báo cáo ngay cho ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
F sau khi nhận thông báo kết quả dương tính sẽ được yêu cầu không tự ý di chuyển.
Không tiếp xúc gần dưới 1 mét với người xung quanh, đeo khẩu trang y tế và chờ được hướng dẫn xử lý.
Hướng dẫn cho F di chuyển theo lối đi đã được phân luồng đến phòng cách ly tạm thời.
Hạn chế di chuyển bằng thang máy hoặc bố trí thang máy riêng và khử khuẩn theo quy định ngay sau khi sử dụng.
Tiến hành phong tỏa tạm thời toàn bộ trường lớp nào thì ở yên lớp đó.
Tuy nhiên thì cho toàn bộ cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh đang có mặt tại nhà trường thông tin chính xác.
Không để xảy ra hoang mang lo lắng, yêu cầu nghiêm túc khai báo y tế, thực hiện 5K.
Phối hợp với cơ quan y tế địa phương tiếp tục điều tra truy vết lấy mẫu cách ly rút gọn phạm vi phong tỏa.
Phù hợp với các trường hợp bệnh cụ thể.
Khoanh vùng khử khuẩn toàn bộ các khu vực có liên quan theo hướng dẫn của y tế địa phương.
Tùy theo đánh giá nguy cơ và hướng dẫn của y tế địa phương.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín địa phương quyết định việc hoạt động trở lại của trường học.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp.
nghi phạm nguyễn minh nhật hai mươi sáu
26 tuổi, trú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, sau khi đối tượng Nhật đi giao gà.
Tại ngã ba Vũng Tàu về đến ngã tư Chiêu Liêu thuộc phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây đối tượng Nhật điện thoại cho bà Dương Thị Yến, 56 tuổi, quê Hà Nội.
Để mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Sau khi mua dâm, giữa Nhật và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm.
Trong lúc xô xát, Nhật dùng tay bóp cổ khiến bà Yến tử vong.
Sau đó, Nhật lấy hai điện thoại hiệu iPhone của nạn nhân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau thời gian ngắn điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tìm ra Nguyễn Minh Nhật.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Hcm vừa khởi tố và bắt tạm giam 38 đối tượng liên quan.
Trong đường dây đánh bạc qua mạng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Với số tiền giao dịch lên tới gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1900.
Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994, cùng ngụ quận Gò Vấp.
Huỳnh Long Như sinh năm 1993, ngụ quận Tân Bình.
Và Phạm Thị Mai Ngân, sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt.
Để mua các loại tiền điện tử như Ethereum, USDT, Tron.
Liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Với hành vi tham mô tài sản vào ngày 4 tháng mười hai.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án và khởi tố ba bị can.
Trước đó, Công an tp Cao Bằng nhận được thông tin phản ánh của người dân về tình trạng ô nhiễm nặng.
Tại bãi rác Nà Lần thuộc xóm 5 xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện có dấu hiệu vi phạm.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Vào ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Đối với ba đối tượng là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuận, Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Qua quá trình khám xét và thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống.
Để chiếm đoạt tiền của nhà nước chỉ tính riêng trong năm 2021.
Các đối tượng đã ký hợp đồng và mua không hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Để thanh quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát.
Với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nông Thị Nguyệt và Khan Văn Thuật, ra lệnh cấm khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Hiện vụ án đang để tiếp tục điều tra làm rõ. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ.
Sau hơn 12 giờ tích cực điều tra, đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ và bắt được 6 đối tượng trong vụ cướp giật trên, gồm Trần Thế Anh, Nguyễn Thị Thanh Dung, Nguyễn Văn Hùng, Vương Văn Quân, Văn Ngọc Thành và Phan Thị Vực.
Theo điều tra, do bị nợ xấu không vay được tiền từ ngân hàng nên chị Giang đã nhờ Thế Anh đứng tên chủ sở hữu một lô đất để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng VPBank.
Sau khi vay được sẽ trả tiền công là 60 triệu đồng.
Sau đó, Thế Anh đã đem chuyện kể lại cho các đối tượng còn lại nghe.
Vì cho rằng tiền công trả như vậy là ít nên cả nhóm đã bàn bạc thống nhất viết khống một giấy vay tiền thể hiện thế anh vay của Vực là 1,35 tỷ đồng.
Mục đích, khi ngân hàng giải ngân cho Thế Anh xong và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng thì nhóm này sẽ dàn dựng cảnh gặp Thế Anh đòi nợ, tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Khi chị Giang cầm 1 tỷ đồng và lấy 60 triệu đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng thì bị nhóm đối tượng này áp sát, dàn cảnh và cướp giật.
Em vào ngân hàng thì gặp chị Giang, thì chị đưa giấy tờ em với lại một anh dẫn em vào làm thủ tục để ký giấy giải ngân.
Và trong lúc kiểm tra tiền khoảng 15-20 phút thì em có nhắn tin hỏi chị Vực và chị Dung là.
Có lên chưa?
Thì một lúc sau là em thấy chị Vực với chị Dung lên là thấy ngồi ở phía sau chỗ cái ghế đợi của khách hàng.
Rồi đến lúc chị Giang tới cầm tiền xếp vào bao và xách đi ra ngoài.
Là trong lúc là em với chị Giang đang giằng co thì chị Dung với chị Vực lao vào và giật được túi tiền.
Lúc đó là Tuyết với Dung thì níu cái bịch bịch bịch tiền lại.
Là em thấy vậy.
Rồi đưa cho thằng Be, thằng Be đưa qua thằng Đạt.
Rồi Đạt lên xe là em mới chở nó về phòng của Tuyết, về tiệm của Tuyết.
Nhưng mà không khóa là em lại phải về phòng để em kiếm cái khóa cửa.
Rồi sẵn em lấy ba lô em bỏ cho khỏi ướt.
Sau khi cướp giật được số tiền trên, các đối tượng đã chia cho nhau một ít để tiêu xài.
Số còn lại 890 triệu đồng, các đối tượng đã chuyển vào một tài khoản ngân hàng khác để tránh.
Bị công an phát hiện.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tiền 940 triệu đồng của nạn nhân.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý 6 đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày 4 tháng 12, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với công an huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang tiến hành bắt truy nã.
Đối với Lê Thị Kim Tư, sinh năm 1980, trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra vào tháng 12 năm 2001, Tư cùng chồng là Nguyễn Kim Phụng.
Bị công an huyện Hóc Môn tp hcm bắt quả tang khi đang bán ma túy cho con nghiện.
Sau đó vào giữa năm 2002, Tư bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 7 năm tù.
Còn chồng của Tư là Phụng bị phạt 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lúc này do có con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tư được hoãn thi hành án.
Và được đưa về Kiên Giang để cơ quan chức năng quản lý người.
Bị kết án tù đang tại ngoại.
Đến năm 2005, khi con của Tư đủ tuổi để Tư đi chấp hành án theo quy định của pháp luật.
Thì Tư bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định truy nã.
Sau gần 20 năm bỏ trốn, Tư bị bắt giữ và đưa đi chấp hành án theo thẩm quyền.
đến năm hai nghìn năm khi con cửa tư bị bắt giữ và đưa đi chấp hành án theo quy định của pháp luật